Ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU đánh dấu bước phát triển mới trong quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện giữa hai bên đã được khởi xướng từ năm hai nghìn.
Đồng thời cũng thể hiện sự ghi nhận và coi trọng của EU đối với vị thế, vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên trường quốc tế, với tư cách là một nền kinh tế năng động, sẵn sàng cải cách để hội nhập.
Các hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU và Hiệp định bảo hộ đầu tư Việt Nam EU được ký kết ngày 30 tháng 6 tại Hà Nội mang ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc thúc đẩy kết nối kinh tế giữa cộng đồng kinh tế ASEAN và EU, cũng như góp phần phát triển kinh tế toàn cầu.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU là hai hiệp định thế hệ mới, chất lượng cao và bảo đảm cân bằng lợi ích của các bên.
Việc ký kết các hiệp định này góp phần tăng tốc tiến trình cải cách hội nhập kinh tế theo chiều sâu của Việt Nam, không chỉ trong các lĩnh vực thương mại truyền thống.
Mà cả trong cải cách thể chế, cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh, sở hữu trí tuệ, mua sắm của chính phủ, lao động phát triển bền vững, xây dựng nền kinh tế Việt Nam theo nguyên tắc của kinh tế thị trường, thông lệ tốt của quốc tế, đặc biệt là của EU.
Tại đối thoại về Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EU Việt Nam, cơ hội cho các doanh nghiệp, diễn ra sáng ngày 1 tháng 7, Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh nhấn mạnh.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU là hiệp định toàn diện, chất lượng cao, cân bằng về lợi ích cho cả Việt Nam và EU.
Theo nghiên cứu của Ủy ban châu Âu EC.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU sẽ làm tăng thu nhập quốc dân của EU trong dài hạn với mức tăng có thể lên tới 29,5 tỷ euro.
Ngoài ra, dự kiến xuất khẩu của EU sang Việt Nam có thể tăng trung bình khoảng 29%. Đó là chưa kể các lợi ích khác đến từ các lĩnh vực dịch vụ mua sắm của chính phủ.
Đồng quan điểm với Bộ trưởng Công Thương, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI Vũ Tiến Lộc đánh giá.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU là hiệp định tốt nhất với hai ý nghĩa là hiệp định có tính tự do cao nhất và công bằng nhất.
Ông Lộc cho rằng đây là cuộc đối thoại Đông Tây giữa những nền văn hóa, giữa các nước phát triển và đang phát triển mà Việt Nam là điển hình.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU sẽ mang tính tương hỗ bổ sung cho hai nền kinh tế Việt Nam và.

Ích cho người dân Việt Nam và EU, rút ngắn khoảng cách phát triển giữa Việt Nam và EU trong tương lai.
Thực thi các hiệp định, doanh nghiệp, người dân Việt Nam sẽ có cơ hội được tiếp cận, tiêu dùng và hưởng lợi các sản phẩm hàng hóa, dịch vụ tiêu chuẩn châu Âu với chất lượng cao, giá cả cạnh tranh từ các nền kinh tế của EU.
Có thể nói, các tác động tích cực chung của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU đối với hai nền kinh tế đã được nhắc tới rất nhiều.
Trong 30 năm qua, nước ta đã ký kết và thực hiện 21 hiệp định song phương về khuyến khích và bảo hộ đầu tư với các quốc gia thuộc EU.
Tiếp theo các hiệp định này, giờ đây Việt Nam và EU ký kết Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU với những cam kết toàn diện và cân bằng hơn về bảo hộ đầu tư.
Cùng những cam kết quan trọng về mở cửa thị trường hàng hóa, dịch vụ, đầu tư, mua sắm của chính phủ, sở hữu trí tuệ theo quy định của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Có thể nói, Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU sẽ góp phần quan trọng vào việc củng cố niềm tin của nhà đầu tư nước ngoài nói chung.
Cũng như nhà đầu tư EU nói riêng về tính hấp dẫn, an toàn, thân thiện và cạnh tranh cao hơn của môi trường đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Việc ký kết hiệp định bảo hộ đầu tư Việt Nam EU sẽ góp phần thu hút đầu tư với chất lượng cao từ các nhà đầu tư EU.
Và tạo cơ hội tốt cho nhà đầu tư Việt Nam tiếp cận thị trường EU.
Điều này là hoàn toàn.
Phù hợp với định hướng thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài của Việt Nam trong thời gian tới.
Một trong những đặc điểm chính của hợp tác kinh tế thương mại quốc tế trong thời gian gần đây.
Là việc xuất hiện những mối liên kết hợp tác kinh tế mới và sự phát triển mạnh của các xung đột thương mại ở cấp độ song phương, khu vực.
Thậm chí cả trong khuôn khổ đa phương của Tổ chức Thương mại Thế giới.
trong bối cảnh phức tạp và khó lường đó
Trong bối cảnh phức tạp và khó lường đó.
Việt Nam là một trong số ít nước vẫn duy trì quyết tâm mở cửa, hội nhập với nền kinh tế thế giới.
Trên cơ sở các nguyên tắc phù hợp đường lối đối ngoại đa phương hóa, đa dạng hóa các mối quan hệ.
Kim chỉ nam cho quá trình hội nhập kinh tế quốc tế được xác định là.
Bảo đảm lợi ích tối cao của quốc gia dân tộc.
Chủ trương đã giúp nước ta tự tin bước vào giai đoạn mới của tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giai đoạn chủ động xây dựng các quy tắc mới trong thương mại quốc tế.
Thông qua các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Kết quả đầu tiên của tiến trình thực hiện các chủ trương mới của Đảng về hội nhập kinh tế quốc tế.
Chính là Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Được Quốc hội Việt Nam chính thức thông qua và có hiệu lực từ tháng 1 năm nay.
Không chỉ có một mà đến hai hiệp định thương mại tự do.
Thế hệ mới được Việt Nam tham gia góp phần thiết lập quan hệ đối tác bình đẳng.
Trên cơ sở đôi bên cùng có lợi.
Với một số nền kinh tế phát triển nhất thế giới.
Đặc biệt, Việt Nam là nước thứ hai trong ASEAN.
Và là nước đang phát triển đầu tiên trong khu vực ký kết FTA với EU.
Đây là kết quả của chặng đường dài, thể hiện các bước tiến lớn.
Để đưa nước ta từ một nước đi sau lần đầu tiên vươn lên.
Thuộc nhóm nước đi đầu khu vực trong tiến trình chủ động hội nhập kinh tế quốc tế.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU là một hiệp định dự kiến có nhiều.
Đóng góp tích cực cho tăng trưởng xuất khẩu.
Cũng như quá trình đa dạng hóa thị trường và mặt hàng xuất khẩu cho Việt Nam.
Ngay khi hiệp định có hiệu lực, 85,6% số mặt hàng.
Tương đương 70,3% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Sẽ được hưởng thuế.
Sau 7 năm, 99,2% số mặt hàng sẽ được hưởng thuế.
tương đương chín mươi chín bảy kim ngạch xuất khẩu của việt nam sang eu
Kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Các mặt hàng còn lại theo hạn ngạch thuế quan.
Với thuế nhập khẩu trong hạn ngạch là.
Tuy nhiên, với những FTA thế hệ mới.
Phạm vi không chỉ dừng lại ở các cam kết mở cửa thị trường hàng hóa.
Như mở cửa thị trường dịch vụ, đầu tư và mua sắm của các cơ quan chính phủ.
Thương mại điện tử, quyền sở hữu trí tuệ, doanh nghiệp nhà nước và phát triển bền vững.
Dựa trên các tiêu chuẩn quốc tế trong nhiều lĩnh vực về kinh doanh, thương mại, đầu tư, đấu thầu, sở hữu trí tuệ.
Đây chính là cơ sở để chúng ta tiến hành cải cách chuyển đổi cơ cấu kinh tế theo hướng hiện đại hiệu quả.
Đối đầu thành công với các thách thức trong giai đoạn nền sản xuất thế giới.
Đang đứng trước các thay đổi như vũ bão của cách mạng công nghiệp.
Song song với tăng trưởng kinh tế.
Cho khoảng 146.000 lao động mỗi năm.
Đây có thể nói là con số cao nhất so với các FTA.
Đã được ta ký kết và thực hiện cho đến nay.
Theo ý kiến của ông Trần Tuấn Anh.
Cũng đặt ra không ít thách thức.
Nhất là nền kinh tế của Việt Nam có trình độ phát triển thấp nhất.
So với các nước trong khu vực đã ký FTA với EU.
Thứ nhất, sức ép cạnh tranh là vấn đề đầu tiên.
Đối với nền kinh tế và các doanh nghiệp Việt Nam.
Tuy nhiên, cạnh tranh luôn có tính hai mặt rõ ràng.
Một mặt, cạnh tranh sẽ rất tiêu cực đối với các doanh nghiệp yếu kém.
Nhất là các doanh nghiệp vẫn dựa vào sự bao cấp của nhà nước.
Các doanh nghiệp có công nghệ sản xuất và kinh doanh.
Trong thời gian qua, Quốc hội đã chủ động đưa ra lộ trình sửa đổi nhiều văn bản.
Quy phạm pháp luật quan trọng như Bộ luật Lao động, Luật Sở hữu trí tuệ.
Đây chính là các bước đi chủ động để chuẩn bị cho quá trình hội nhập.
Cuối cùng, thị trường EU là một trong những thị trường có đòi hỏi cao nhất trên thế giới.
Việc bước qua được các rào cản thuế quan không có nghĩa là hàng hóa.
Và dịch vụ của ta sẽ được thị trường EU chấp nhận.
Eu có nhiều quy định không chỉ liên quan đến tiêu chuẩn sản phẩm.
Mà cả đối với quy trình sản xuất ra sản phẩm đó.
Thí dụ, không được dùng hải sản đánh bắt bất hợp pháp.
Hay không được dùng gỗ khai thác từ rừng tự nhiên mà chưa được phép.
Hay các đòi hỏi về lao động, môi trường của EU cũng thuộc hàng cao nhất thế giới.
Chính vì vậy.
Doanh nghiệp cũng như các cơ quan quản lý nhà nước phải không ngừng vươn lên.
Mới có thể vượt qua được các thách thức, khai thác được các cơ hội.
Ông Nguyễn Chí Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Cũng cho rằng, đi kèm với cơ hội.
Việt Nam cũng đang đứng trước một số thách thức trong quá trình thực thi hiệp định.
Chẳng hạn về thể chế, chính sách, cơ chế quản lý, hệ thống kết cấu hạ tầng.
Trình độ công nghệ và nguồn nhân lực.
Năng lực và sức cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt Nam.
Một số chuyên gia cũng cho rằng.
Giống như Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Cho nhiều mặt hàng xuất khẩu có thế mạnh của Việt Nam.
Tuy nhiên, cũng sẽ có những thách thức lớn mà doanh nghiệp phải đối mặt.
Đó là các nước tham gia có thể giảm thuế xuất.
Nhưng lại nâng cao các hàng rào phi thuế quan và kiểm soát nghiêm ngặt hơn.
Doanh nghiệp sẽ phải đáp ứng các tiêu chuẩn cao hơn về chất lượng.
An toàn thực phẩm, bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng.
Do đó, để tận dụng được các lợi thế, cơ hội, vượt qua những thách thức.
Để nắm vững cam kết của Việt Nam và các thị trường đối tác quan tâm.
Nhất là các thông tin về ưu đãi thuế quan, yêu cầu về chất lượng.
Quy tắc xuất xứ hàng hóa.
Cùng là những FTA thế hệ.
Đặc điểm của CPTPP là các thành viên còn có nhiều FTA song phương hoặc đa phương với nhau.
Do đó, ngoài khả năng vận dụng các quy tắc của CPTPP.
Doanh nghiệp các nước có thể lựa chọn vận dụng quy định tại các FTA khác.
Eu là một thị trường khó tính và có chính sách bảo vệ người tiêu dùng chặt chẽ.
Sản phẩm xuất khẩu của Việt Nam.
Vào thị trường này phải đáp ứng nhiều yêu cầu khắt khe.
Các doanh nghiệp cần nỗ lực vươn lên.
Định hình cho mình những chiến lược giải pháp mới trong việc xây dựng và phát triển thương hiệu.
Tạo ra những sản phẩm có giá trị cao, đáp ứng tốt yêu cầu đặt ra.
Cũng như đủ sức cạnh tranh với hàng ngoại nhập.
Bên cạnh đó, cần tập trung nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Bằng cách đổi mới thiết bị công nghệ, cải thiện chất lượng sản phẩm.
Chủ động tiếp cận các doanh nghiệp EU để học hỏi, đúc rút kinh nghiệm.
Nâng cao trình độ, khẳng định vị trí trên sân nhà.
Cũng như tận dụng cơ hội vươn ra thị trường EU.
Thúc đẩy xuất khẩu của Việt Nam vào EU.
Đồng thời cũng là chìa khóa để doanh nghiệp Việt Nam thâm nhập sâu hơn.
Vào một trong những thị trường lớn và tiềm năng nhất toàn cầu.
Kết nối Việt Nam với thị trường hàng đầu thế giới là EU.
Hiện nay xuất khẩu của Việt Nam sang EU chiếm 20% tổng kim ngạch.
Khi hiệp định này được chính thức ký kết và thực hiện.
Hoàn toàn có thể nâng con số này lên gấp 2, 3 lần.
EU là đối tác dẫn dắt thế giới và khó tính.
Khi làm ăn với họ, doanh nghiệp Việt có cơ hội nâng cấp trình độ.
Năng lực cạnh tranh, trở thành doanh nghiệp hiện đại.
Cơ hội từ các hiệp định thương mại tự do FTA mang lại là rất lớn.
Nhưng chúng ta mới chỉ hiện thực hóa được 40% các giá trị do FTA mang lại.
Năm 2020 tới đây, Việt Nam sẽ đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Được coi là khuôn mẫu để các nước ASEAN cùng EU xây dựng một FTA chung giữa hai khối.
Tạo ra sung lực mới cho hợp tác khu vực.
Chúng ta cùng hy vọng và tin tưởng vào một chặng đường mới.
Trong quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU nói riêng, cũng như ASEAN và EU nói chung.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.